Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bắt tạm giam Hồ Văn Cảnh và Đặng Trần Văn Thông.
trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong chưa đầy một tháng, hai đối tượng này đã gây ra 14 vụ trộm xe máy, tổng giá trị số tăng vật trộm cắp lên tới hàng trăm triệu đồng.